Thưa quý vị khán giả, đốt sóng cao tần để điều trị u lành tuyến giáp là phương pháp hủy khối u bằng nhiệt gây ra.
Do sự ma sát của các ion trong mô dưới tác động của dòng điện xoay chiều có tần số cao.
Với mức độ xâm lấn tối thiểu giúp khắc phục nhược điểm của phẫu thuật trong điều trị u tuyến giáp lành và ác tính.
Vậy phương pháp này được thực hiện như thế nào? Ngay sau đây sẽ là chia sẻ của bác sĩ đến từ Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh Hà Nội. Cảm ơn bác sĩ Lê Văn Khánh đã nhận lời tham gia chương trình của NTV hôm nay. Vậy phương pháp đốt sóng cao tần điều trị u tuyến giáp là gì? Cái kỹ thuật đốt RFA tuyến giáp thì là một kỹ thuật thực ra thì cũng không còn mới mẻ ở Việt Nam nữa và cũng không còn mới mẻ trên thế giới, bởi vì trước đây thì